xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Theo các chuyên gia, nội tạng đông lạnh dù đông đá nhưng có dấu hiệu biến dạng bốc mùi hôi là do các vi sinh vật hoạt động gây ra nhiều độc tố.
Rất có thể người dùng sẽ bị nhiễm các loại vi khuẩn có hại như Salmonella, E. coli hay đặc biệt tụ cầu trùng.
Những loại vi khuẩn này gây hại cho cơ thể như ngộ độc thực phẩm.
Món ăn từ các sản phẩm nội tạng động vật có thể chứa nhiều chất dinh dưỡng, song vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ về sức khỏe.
Như trong nội tạng đông lạnh chứa nhiều cholesterol, không tốt cho hệ tim mạch và có thể gây mỡ máu.
Nhất là các sản phẩm nội tạng đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ, chưa qua kiểm dịch, chứa nhiều chất bảo quản độc hại.
Vì vậy, khi sử dụng các sản phẩm là nội tạng động vật cần lưu ý.
Ưu tiên lựa chọn sản phẩm tươi sống.
Cân bằng dinh dưỡng trong mỗi bữa ăn.